Liên Hợp Quốc vừa lên tiếng cảnh báo Israel đã phá hủy chiếm giữ một số khu vực ở bờ Tây và Đông Jerusalem.
Khiến cho người Palestine bị ảnh hưởng và buộc phải di rời.
Theo văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc OCHA.
Trong 2 tuần qua, Israel đã phá hủy, chiếm giữ 52 ngôi nhà của người Palestine ở bờ Tây và Đông Jerusalem.
Khiến 860 người bị ảnh hưởng và 67 người phải di rời.
Về phần mình, chính quyền Palestine đã hoan nghênh những công bố trong báo cáo mới nhất của OCHA.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Palestine nêu rõ, việc Israel leo thang chiếm giữ, phá dỡ nhà cửa của người Palestine đã cấu thành một tội ác chống lại loài người mà thế giới vẫn đang tiếp tục bỏ qua.